Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Thanh Sang, sinh năm 1997.
Trú tại xã Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, trong lúc đi dự đám cưới của một người quen tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, Sang và Nguyễn Văn Nam xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên được mọi người căn ngăn nên Sang đi về nhà. Bực tức, Nam rủ Trần Thanh Long đến nhà của Sang để giải quyết mâu thuẫn.
Tại nhà Sang, trong lúc nói chuyện thì Sang bất ngờ chạy vào nhà lấy một cây kiếm loại kiếm nhật rồi ra chém loạn xạ vào người của Long gây thương tích.
Trong lúc hỗn chiến, Sang cũng bị Long gây thương tích ở tay và chân. Được biết, tỷ lệ thương tích của Long do bị Sang chém là 40.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.